Theo thông tin mới cập nhật, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Cà Mau vừa cho biết về việc tàu cá CM 91823 TS do ông Lý Tấn Sện ở khóm 6A thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời làm chủ đang bị phía Thái Lan bắt giữ.
Do tàu cá bị hư máy, đang thả neo để sửa chữa thì bị đứt dây neo, trôi giạt qua vùng biển Thái Lan khoảng 30 hải lý và bị lực lượng hải quân Thái Lan bắt giữ người, bỏ phương tiện trên biển.
Trước đó, tàu cá CM 91823 hành nghề dịch vụ hậu cần do ông Diệp Tấn Phong làm thuyền trưởng, trên tàu có 4 thuyền viên, xuất bến tại cửa biển sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Hiện thuyền trưởng Diệp Tấn Phong đã bị phía Thái Lan tạm giam giữ riêng, những thuyền viên còn lại bị giam lỏng trên cảng nhưng chưa rõ tên cảng.
Với nhiều khả năng tàu đã bị chìm trên biển là rất cao, vì vùng biển nơi tàu bị bỏ lại thuộc tuyến đường hàng hải và tàu cá không có dây neo trong tình hình thời tiết xấu.
Theo thống kê của ngành chức năng, từ đầu năm đến nay, Cà Mau đã có đến 49 tàu cá cùng với 443 thuyền viên bị lực lượng chức năng nước ngoài bắt giữ do vi phạm vùng biển khai thác.
Riêng về ảnh hưởng do thiên tai đã làm chìm và hư hỏng 27 phương tiện, 11 người chết và mất tích.